Theo thông tin của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong 24 giờ qua, hầu như bão số 4 không di chuyển.
Hồi 4 giờ ngày 24 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 150 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp.
Đến 4 giờ ngày 25 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,9 độ Vĩ Bắc, 109,5 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 9, cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão số 4 sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và dự kiến sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Từ mai ngày 25 tháng 7, ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả đảo Bạch Long Vĩ, có gió giật mạnh dần lên cấp 6, khu vực Nam Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, vùng ven biển từ Thanh Hóa đến Quảng Bình, sóng cao từ 2 đến 3 mét, biển động mạnh.
Tính đến thời điểm hiện tại, tại khu vực bờ biển từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa còn 415 tàu và 3.319 người còn hoạt động trên biển.
Trong đó có 4 tàu với 24 ngư dân do không kịp di chuyển về bờ tránh bão số 4.
Nên đã neo đậu an toàn tại đảo Hải Nam, Trung Quốc.
trong đó có bốn tàu với hai mươi bốn ngư dân do không kịp di chuyển về bờ tranh bão số bốn
trong đó có bốn tàu với hai mươi bốn ngư dân do không kịp di chuyển về bờ tranh bão số bốn
Trong ngày và đêm 24 tháng 7, các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi có mưa.
Từ mai các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to từ 150 đến 2.
Các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ từ Nam Sơn La đến Hòa Bình có mưa vừa đến mưa to từ 50 đến 100 mm.